Những năm gần đây, được Đảng và Nhà nước đầu tư xây dựng nên một số trạm y tế ở các xã miền núi.
Vùng dân tộc thiểu số tỉnh Ninh Thuận đã được đầu tư trang thiết bị và cơ sở vật chất.
Để nâng cao chất lượng khám và chữa bệnh.
Bên cạnh đó thì đội ngũ y bác sĩ luôn hết lòng phục vụ bệnh nhân nên hoạt động y tế cơ sở.
Cũng đã có nhiều chuyển biến tích cực. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Ninh Thuận.
Tháng 9 năm 2017, đồng bào Rackline xã Phước Kháng, huyện Thuận Bắc rất vui mừng.
Vì trạm y tế xã được đầu tư hơn 4,7 tỷ đồng để xây mới và mua sắm nhiều trang thiết bị.
Đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh của người dân.
Khi đưa vào hoạt động, mỗi ngày có từ 20 đến 25 lượt người đến khám, tăng gấp 2 lần so với trước đây.
Một số bệnh mà không đến trạm được, như là những bệnh nhân mà không đến trạm khó khăn.
Thì trạm cũng đi vặn da phục hồi chức năng cho bệnh nhân.
Rồi trạm đi lấy máu làm mắng xét nghiệm.
Tại các xã vùng đồng bào Chăm ở Ninh Thuận đã có 13 xã được đầu tư sửa chữa, xây mới trạm y tế.
Trong đó có 7 xã đạt chuẩn quốc gia về y tế.
Chất lượng chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân ngày càng được nâng cao và có nhiều chuyển biến tích cực.
Từ khi nhà nước nâng cấp đầu tư trạm y tế xã hội đến nay, tôi cũng thường xuyên xuống khám.
Nhân viên y tế ở đây phục vụ rất là nhiệt tình.
Đồng thời là cứ mỗi tuần là ngày thứ ba hàng tuần là có bác sĩ ở trung tâm lên là siêu âm này, xét nghiệm này cho đầy đủ, cho nên bản thân tôi thấy cũng an tâm.
Hàng tuần, Trung tâm Y tế huyện Ninh Phước đều luân chuyển bác sĩ để hỗ trợ khám bệnh tại các trạm y tế.
Nhằm nâng cao chất lượng khám chữa bệnh ở tuyến cơ sở.
Tại Ninh Thuận, hầu hết trẻ dưới 1 tuổi được tiêm chủng đầy đủ.
Duy trì kết quả thanh toán bại liệt và loại trừ uốn ván sơ sinh.
Các chương trình y tế quốc gia như phòng chống sốt rét, sốt xuất huyết, bệnh phong, lao, bướu cổ được triển khai rộng khắp và có hiệu quả.
Tới hiện nay thì cơ sở vật chất của cái 9 trạm y tế của Ninh Phước đã là tương đối hoàn thiện.
Thứ hai nữa là cái Sở Y tế đã đầu tư cái trang thiết bị y tế cho các trạm y tế.
Tất cả các trạm y tế đều có cái máy, mỗi trạm đều có máy siêu âm.
Thứ hai nữa là có cái máy đo điện tim.
Thứ ba nữa là máy cái thử đường huyết.
Thì những cái trang thiết bị, những cái vật chất đó.
Thì trung tâm y tế đã có kế hoạch luân chuyển bác sĩ về công tác tại trạm y tế là mỗi tuần từ 2 đến 3 buổi khác nhau.
Với phương châm lương y như từ mẫu.
Đội ngũ cán bộ y bác sĩ ở các trạm y tế của huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Luôn gần gũi chia sẻ với bệnh nhân.
Không ngừng phấn đấu để thực hiện tốt nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.